Ngày 8 tháng 12, tỉnh Hải Dương đã tổ chức Ngày hội Sáng tạo Thanh niên công nhân.
Cùng nhiều hoạt động ý nghĩa khác, tham dự có 500 đoàn viên thanh niên công nhân trên địa bàn tỉnh.
Đến với ngày hội, thanh niên công nhân tại các công ty, doanh nghiệp, cụm công nghiệp.
Có cơ hội được tiếp xúc trao đổi, chia sẻ mô hình hay, sản phẩm sáng tạo trong lao động sản xuất.
Nhằm khích lệ tinh thần sáng tạo trong thanh niên công nhân.
Ban tổ chức chương trình đã vinh danh và trao chứng nhận sản phẩm sáng tạo cho 15 cá nhân và tập thể.
Cũng nhân dịp này, ban tổ chức đã trao tặng 30 phần quà, mỗi phần quà trị giá 500.000 đồng.
Cho 30 thanh niên công nhân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh.